Với tinh thần không để ai bị bỏ lại phía sau, thành phố Hà Nội bắt đầu triển khai gói an sinh xã hội 62.000 tỷ đồng.
Theo tinh thần nghị quyết số 42 của Chính phủ về các biện pháp hỗ trợ người dân gặp khó khăn do đại dịch COVID-19.
Ngay dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5, hơn 400.000 người dân ở Hà Nội đã được nhận tiền hỗ trợ.
Trong đợt một có 4 đối tượng được hỗ trợ.
Người có công bảo trợ xã hội được hỗ trợ 500.000 đồng một người một tháng, thời gian hưởng là 3 tháng.
Nhân khẩu thuộc hộ nghèo, cận nghèo được hỗ trợ 250.000 đồng một người một tháng, thời gian hưởng là 3 tháng.
Người thuộc nhiều đối tượng thụ hưởng có quyền lựa chọn mức hỗ trợ cao nhất.
Việc chi trả diễn ra theo hình thức trực tiếp tại nhà văn hóa, nhà hội họp ở các khu dân cư, tổ dân phố.
Người dân đến nhận tiền theo giờ hẹn trước, không tập trung đông người cùng một thời điểm.
Bắt buộc phải đeo khẩu trang, rửa tay bằng dung dịch sát khuẩn.
Đa số các xã, phường, thị trấn chi trả số tiền hỗ trợ bắt đầu từ ngày 30 tháng 4.
Và diễn ra liên tục trong những ngày kế tiếp, bao gồm cả ngày nghỉ lễ, nghỉ cuối tuần.